Tâm rất lớn đảm bảo trật tự an toàn giao thông, làm giảm tai nạn giao thông, không để xảy ra ách tắc giao thông, ảnh hưởng đến việc phát triển kinh tế, xã hội của đất nước, ảnh hưởng đến hình ảnh của quốc gia. Đây cũng là điểm rất mới, là cây gốc để ban hành luật, đặc biệt khi có sự phối hợp chung của hệ thống chính trị, các ngành, các cấp, nhất là ngành giao thông vận tải. Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp của các bộ ngành trong việc xây dựng, soạn thảo dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đạt chất lượng, đảm bảo yêu cầu đề ra. Hôm qua tại Hà Nội, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thành viên Liên đoàn Khoa học Thế giới IFSR đã tham dự hội nghị trực tuyến Đại hội đồng của Liên đoàn. Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo về hoạt động của Liên đoàn Khoa học Hệ thống Thế giới, các vấn đề của khoa học hệ thống hiện nay, việc hỗ trợ hoạt động của các thành viên trong nhiệm kỳ 2018-2020. Phát biểu tại hội nghị, Phó Giáo sư Tiến sĩ Thượng tướng Nguyễn Văn Thành khẳng định, trong nhiệm kỳ 2018-2020, hoạt động của Liên đoàn Khoa học Hệ thống Thế giới đã đạt được mục tiêu đề ra, giữ vai trò kết nối cũng như hỗ trợ các thành viên trong nghiên cứu, phổ biến và ứng dụng khoa học tư duy hệ thống, góp phần vào sự phát triển không ngừng của khoa học hệ thống thế giới.
Nhất trí với báo cáo đánh giá kết quả nhiệm kỳ của Chủ tịch Liên đoàn, đồng tình với 13 nhận xét về các nội dung trong báo cáo, Thứ trưởng.
Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, việc tổ chức đại hội trực tuyến trong bối cảnh COVID-19 hiện nay là thích ứng với tình hình mới.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cùng các đại biểu, nhà khoa học đã tiếp tục xem xét thông qua điều lệ sửa đổi của IFSR để tăng tính chủ động, linh hoạt của các hoạt động nghiên cứu khoa học hệ thống toàn cầu, nâng cao vai trò của các nhà khoa học thành viên, đưa ra những ý kiến, thảo luận để thúc đẩy và tăng cường hiệu quả hoạt động của liên đoàn.
Cũng tại hội nghị này, các đại biểu đã bầu cử ban lãnh đạo liên đoàn nhiệm kỳ 2020-2022, xem xét bổ sung các kế hoạch và hoạt động của liên đoàn.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân lần thứ 11 năm 2020 khu vực 1 đã được khai mạc vào tối qua tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ số 8 Huỳnh Thúc Kháng, Ba Đình, Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu khai mạc hội diễn.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định, với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin, các chương trình tiết mục của đoàn nghệ thuật quần chúng tham gia hội diễn lần này tập trung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, ca ngợi quê hương đất nước, truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.

Thuộc cụm thi đua khối các đơn vị trực thuộc bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân, Công an thành phố Hà Nội. Ngay sau lễ khai mạc, nhiều tiết mục được đầu tư dàn dựng công phu, tập luyện kỹ lưỡng đã được trình diễn thành công.
Theo kế hoạch, dự kiến hội diễn sẽ diễn ra đến hết ngày 24 tháng 6. Lễ tổng kết trao giải sẽ diễn ra vào tối ngày 25 tháng 6.
Trong những năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đã được duy trì và lan tỏa mạnh mẽ trong lực lượng công an nhân dân.
Qua đó đã động viên khích lệ cán bộ chiến sĩ phát huy tinh thần đoàn kết thống nhất, khắc phục mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xuất hiện ngày một nhiều hơn những tấm gương điển hình tiên tiến trong học tập, công tác và chiến đấu.
Và trong sáng nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã tổ chức hội nghị vinh danh các điển hình tiên tiến của Cục giai đoạn
Sau 5 năm thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã hoàn thành.
Vượt chỉ tiêu các nội dung chương trình công tác năm đề ra, phát hiện đánh trúng nhiều đường dây, triệt xóa nhiều tụ điểm ma túy lớn, lượng ma túy thu giữ năm sau nhiều hơn năm trước, bắt giữ những đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, chủ mưu cầm đầu.
Công tác điều tra xử lý tội phạm ma túy đảm bảo đúng pháp luật, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm, góp phần quan trọng đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Trong giai đoạn 2015-2020, đơn vị đã chỉ đạo và trực tiếp phối hợp xác lập, đấu tranh thành công 669 chuyên án, vụ án, bắt giữ gần 1.700 đối tượng phạm tội về ma túy, thu hơn 2.000 kg heroin.
Tại hội nghị, tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ đơn vị cũng đã thảo luận, thống nhất đưa ra những giải pháp trọng tâm để nâng cao hơn nữa hiệu quả phong trào thi đua trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Tập trung lực lượng, phương tiện đấu tranh quyết liệt, đánh đúng, đánh trúng, bắt giữ xử lý triệt để.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu các đường dây tội phạm về ma túy, đặc biệt là các đường dây tội phạm về ma túy xuyên quốc gia, không để các điểm nóng phức tạp về ma túy hình thành hoặc tái hình thành.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn kịp thời các hoạt động điều chế, sản xuất ma túy trong nước, tạo chuyển biến rõ nét trong công tác phát hiện, điều tra, xử lý tội phạm ma túy.
Đồng thời tạo khí thế thi đua sôi nổi trong lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, khắc phục khó khăn, nỗ lực và bền bỉ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm vì sự bình yên của nhân dân.
Trong khuôn khổ chương trình Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì hội nghị không chính thức Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Theo hình thức trực tuyến. Cuộc họp này có ý nghĩa quan trọng nhằm thúc đẩy việc xây dựng cộng đồng ASEAN trong bối cảnh tình hình khu vực diễn biến phức tạp.
Kể từ hội nghị Bộ trưởng Bộ Ngoại giao hẹp tại Nha Trang, tình hình khu vực và trên thế giới đã có nhiều thay đổi.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, ASEAN phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng, nhưng bên cạnh đó cũng có nhiều cơ hội.
Chính vì vậy, các nước ASEAN vẫn cần phải tiếp tục theo đuổi mục tiêu xây dựng cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã dành nhiều thời gian thảo luận về Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác, một hiệp ước do ASEAN khởi xướng vào năm 1976, cho đến nay đã có hơn 35 tổ chức và quốc gia tham gia.
Hiệp ước này được coi là nền tảng để ASEAN và các nước cùng thúc đẩy hòa bình và ổn định trong khu vực thông qua cơ chế đối thoại, sự tôn trọng và hợp tác giữa các thể chế.
Ngay sau đó, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh tiếp tục chủ trì hội nghị Hội đồng Chính trị An ninh ASEAN lần thứ 21 đã được diễn ra.
Tại hội nghị, các bộ trưởng đã thảo luận về các cơ chế trực thuộc Hội nghị Hội đồng Chính trị An ninh ASEAN, đánh giá kết quả thực hiện nửa chặng đường thực hiện kế hoạch tổng thể nửa chặng đường chính trị an ninh ASEAN 2020.
Hội nghị cũng đã thảo luận về báo cáo tổng thể Hội nghị Hội đồng Chính trị An ninh ASEAN để trình lên Hội nghị cấp cao ASEAN.

Trong phiên thảo luận, các bộ trưởng cam kết tiếp tục thực hiện kế hoạch tổng thể xây dựng trụ cột chính trị an ninh vững mạnh vì một ASEAN đoàn kết trách nhiệm trong bối cảnh tình hình khu vực và thế giới có nhiều thay đổi phức tạp.
Để thực hiện điều này, các bộ trưởng cũng đã tập trung thảo luận làm rõ những khó khăn thách thức mà khu vực đang phải đối mặt, trong đó có đại dịch COVID-19.
Cũng như các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống như tranh chấp biển đảo, tội phạm xuyên quốc gia, chủ nghĩa khủng bố quốc tế.
Trong bối cảnh mới có nhiều chuyển biến phức tạp, các đại biểu nhấn mạnh ASEAN cần tiếp tục duy trì đoàn kết nhất trí.
Củng cố, hoàn thiện, nâng cao hiệu quả các cơ chế do ASEAN thành lập và dẫn dắt.
Ứng phó hiệu quả kịp thời với các thách thức, đảm bảo giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN.